Trong bối cảnh các quốc gia châu Âu vẫn chưa thống nhất quan điểm về việc cung cấp thêm vũ khí.
Đặc biệt là các thiết bị tiên tiến cho Ukraine. Thủ tướng Đức Olaf Scholz vừa đưa ra tuyên bố nhấn mạnh.
Việc cung cấp vũ khí đạn dược cho Ukraine cần được thực hiện càng sớm càng tốt.
Hiện các nước Liên minh châu EU đang thảo luận một kế hoạch trị giá 2 tỷ euro để cung cấp đạn pháo cho Ukraine.
Nước này cho biết cần khoảng 350.000 đạn pháo mỗi tháng.
Mỹ cùng đồng minh đã đẩy mạnh cung cấp các loại vũ khí ngày càng tiên tiến.
Và có tính sát thương cao hơn theo đề nghị từ phía Ukraine.
Đức thậm chí đã chuẩn bị xe tăng chiến đấu chủ lực Leopard để có thể cung cấp cho Kiev.
Nhưng đang chờ quyết định của Washington về việc có gửi xe tăng Abraham mà Mỹ sản xuất tới Ukraine hay không.
Giới phân tích quân sự cho rằng các phương tiện chiến đấu mới có thể đóng vai trò quan trọng.
Trong các cuộc tấn công của Ukraine trong tương lai hoặc bảo vệ họ trước các đợt tấn công mới của Nga.